Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, sự xuất hiện của rãnh thấp xích đạo khiến cho mùa mưa tại các tỉnh thành phía Nam đến sớm hơn so với mọi năm. Hôm nay, những cơn mưa dông vẫn tiếp tục xuất hiện trên cả hai khu vực Tây Nguyên và
Trong đêm nay và ngày mai, khối khí biển với đới gió đông liên tục đẩy ẩm vào.
Kết hợp với rãnh thấp xích đạo vẫn đang hoạt động mạnh.
Vì thế mưa rông được dự báo sẽ gia tăng hơn không chỉ về diện mà cả về cường độ.
Diện mưa mở rộng ra khắp Tây Nguyên với lượng từ 5 đến 10 mm.
Khu vực có mưa nhiều hơn cả sẽ tập trung chính ở các tỉnh miền đông của Nam Bộ.
Như thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Tây Ninh và Bình Phước với lượng mưa từ 15 đến 25 mm.
Thời điểm mưa thì xuất hiện không kể.
Ngày đêm sẽ khiến cho nền nhiệt Nam Bộ và Tây Nguyên trong ngày mai đều không cao.
Như ở Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai chỉ khoảng từ 29 đến 32 độ.
Tại Nam Bộ là 31 ba mươi ba độ, trời mát.
Tuy nhiên, điều cần lưu ý với người dân Tây Nguyên và Nam Bộ đó là hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như rông sét, lốc xoáy và gió giật có thể xảy ra trong cơn rông.
Rãnh thấp xích đạo và gió đông cũng tác động tới thời tiết của miền Trung.
Nhưng chỉ là khu vực phía Nam các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Và thời gian mưa cũng xảy ra bất kỳ lúc nào trong ngày.
Vì thế mức nhiệt cao nhất ở khu vực này vào ngày mai cũng không quá cao, chỉ từ 29 đến 32 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Ngãi không nằm trong vùng tác động của rãnh xích đạo.
Ngày mai trời vẫn có nắng mạnh và nhiệt độ cao từ 33 đến 35 độ.
Nóng cục bộ 35 36 độ sẽ xuất hiện ở khu vực Đông Hà, Nam Đông và Quảng Ngãi.
Ngược lên phía Bắc, trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh miền Bắc trời sẽ tạnh ráo.
Mưa. Nền nhiệt ngày mai cũng không quá cao, chỉ từ 31 đến 33 độ.
Cảm giác oi bức nhẹ về trưa và chiều.
Tuy nhiên từ chiều và tối mai khi mà có thêm một sóng lạnh nhỏ nữa tăng cường xuống nước ta.
Từ chiều mai ở khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông trở lại.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục khoảng từ 8 đến 10 độ vĩ Bắc.
Nên khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Ninh Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và vùng Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và cả gió giật. Do vậy, các tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, trời không mưa, nắng giáo, thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.